Bản. Tiết kiệm thực phẩm ở Trung Quốc, hai mục tiêu trong một chiến dịch.
Thưa quý vị, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo đã bất ngờ thông báo ý định từ chức.
Khi nhiệm kỳ hiện tại vẫn còn hơn một năm.
Đây là lần thứ hai vị thủ tướng được đánh giá là đã đem lại nhiều thay đổi cho Nhật Bản.
Phải bỏ dở nhiệm kỳ vì lý do sức khỏe.
Tính đến ngày hôm nay, Thủ tướng Abe Shinzo đã có 2.803 ngày liên tiếp cầm quyền.
Khoảng thời gian lâu hơn bất cứ nhà lãnh đạo nào trong lịch sử Nhật Bản. 大会組織委員会、 また東京 都 ともですね、緊密 に連携 を しなが ら、 先般 策定 をされましたロード マ ップ にですね、 決められ た スケジュール に 沿 ってで す ね、Với tất cả sự ủng hộ, vẫn còn một năm trong nhiệm kỳ, nhiều thử thách chưa vượt qua, dịch Covid-19 vẫn đang còn đó mà tôi lại đưa ra quyết định từ chức. Tôi xin gửi lời xin lỗi của mình tới toàn thể người dân Nhật Bản. しっかりと。
Gần 150 ngày liên tục vừa qua, Thủ tướng Abe đã làm việc căng thẳng tới kiệt sức.
Khi phải liên tục chỉ đạo cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Và xử lý hậu quả do thảm họa mưa lũ gây ra ở nhiều khu vực của Nhật Bản.
Có lẽ phong cách làm việc này cũng là một nét văn hóa truyền thống của xứ sở mặt trời mọc.
Song trước quyết định nhường lại ghế nóng của Thủ tướng Abe Shinzo.
Ngày hôm nay, các nhà lãnh đạo và người phát ngôn chính phủ các nước.
Hàn Quốc, Trung Quốc, Nga, Anh đều bày tỏ rất lấy làm tiếc và bất ngờ.
Bởi Thủ tướng Abe đã đóng một vai trò quan trọng trong các quan hệ song phương.
Dĩ nhiên là tôi rất lấy làm tiếc và chúc ông ấy có sức khỏe tốt.
Chúng tôi thường xuyên làm việc với nhau và gọi điện cho nhau.
Để trao đổi về nhiều vấn đề. Tôi tin rằng mối quan hệ giữa Đức và Nhật Bản.
Trong thời gian qua thực sự tốt đẹp.
Thủ tướng Abe lên nắm quyền vào tháng 12 năm 2012.
Trên cương vị thủ tướng, ông đã triển khai chính sách kinh tế mới với tên gọi Abenomics.
Đây là một tập hợp các biện pháp cải cách tiền tệ, tài chính, cơ cấu kinh tế.
Hướng tới thúc đẩy tăng trưởng, đưa Nhật Bản thoát khỏi tình trạng giảm phát kéo dài.
Trong nhiều thập kỷ và tăng trưởng liên tục trong vòng 71 tháng.
Tỷ lệ thất nghiệp giảm xuống mức thấp nhất trong 26 năm qua.
Chỉ số Nikkei tăng gấp đôi.
Điều này phản ánh niềm tin của các nhà đầu tư vào các chính sách kinh tế của chính phủ Nhật Bản.
Thủ tướng Abe cũng đã giúp củng cố và nâng cao hiệu quả của bộ máy hành chính nhà nước.
Ông đóng góp rất lớn vào việc thay đổi cách diễn giải hiến pháp hiện hành.
Nhằm cho phép lực lượng phòng vệ của Nhật Bản tham gia hoạt động phòng thủ tập thể.
Để bảo vệ đồng minh trước các cuộc tấn công vũ trang.
Đây được coi là bước ngoặt quan trọng trong chính sách an ninh của Nhật Bản thời hậu chiến.
Trên mặt trận ngoại giao, ông đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Trong đó có việc củng cố quan hệ đồng minh chiến lược với Mỹ.
Dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Abe, liên minh cầm quyền giữa NDP với Đảng Công minh.
Giành thắng lợi trong 6 cuộc bầu cử hạ viện liên tiếp.
Đối với người dân Nhật Bản, họ cảm nhận được tình trạng sức khỏe của Thủ tướng từ trước.
Song vẫn không khỏi bất ngờ trước quyết định của ông.
Tôi rất ngạc nhiên.
Trông ông ấy khá mệt mỏi, nhưng chúng tôi vẫn mong ông ấy tiếp tục làm việc.
Ít nhất là giúp chúng tôi vượt qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn này.
Một số gương mặt sáng giá có khả năng thay thế Thủ tướng Abe gồm cựu Bộ trưởng Quốc phòng.
Shigeru Ishiba, 63 tuổi, Bộ trưởng Quốc phòng đương nhiệm Taro Kono, 57 tuổi.
Cựu Bộ trưởng Ngoại giao Fumio Kishida, 63 tuổi, Chánh văn phòng nội các Yoshihide Suga, 71 tuổi.
Và Bộ trưởng Tài chính Taro Aso.

Người đứng đầu chính phủ mới chắc chắn sẽ đối mặt với không ít khó khăn khi phải xử lý núi công việc.
Giang dở mà Thủ tướng Abe để lại như khống chế dịch COVID-19, vực dậy nền kinh tế đang suy thoái.
Giải quyết vấn đề già hóa dân số cũng như hàng loạt vấn đề đối ngoại khác.
Trong thời gian tại nhiệm, Thủ tướng Abe Shinzo đã 4 lần thăm Việt Nam.
Mời Việt Nam tham dự hội nghị G7 mở rộng, tích cực thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Ông cũng đã chủ trì lễ đón hầu hết các nhà lãnh đạo cao nhất của Việt Nam qua nhiều giai đoạn.
Trong đó có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ông Abe cũng nhiều lần phát biểu rằng quan hệ với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là quan hệ của bạn bè thân thiết.
Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO sẽ thành lập một ủy ban để nghiên cứu sửa đổi các quy định.
Về ban bố tình trạng khẩn cấp y tế thế giới.
động thái được cho là nhằm đáp lại những tình trạng khẩn cấp y tế thế giới
Gian gần đây về cách thức phản ứng của WHO trong đại dịch COVID-19.
Tổng Giám đốc WHO cho biết đại dịch COVID-19 là một phép thử cam go đối với các quốc gia.
Cũng như đối với các quy định y tế quốc tế hiện hành.
Các tình trạng y tế khẩn cấp cho thấy cần xem xét lại một vài quy định này.
Các chuyên gia độc lập sẽ nghiên cứu đánh giá lại các quy định và trình kết quả lên Hội đồng Y tế Thế giới.
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
WHO đã ban bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu vì dịch COVID-19 vào ngày 30 tháng 1.
Thời điểm số ca nhiễm.
Ngoài tâm dịch Trung Quốc chưa tới 100 ca và không có ca tử vong ngoài nước này.
Một số quốc gia kêu gọi cần xây dựng hệ thống cảnh báo đa dạng hơn.
Ví như cảnh báo cấp 3 cấp hoặc cảnh báo khu vực.
Chương trình đào tạo tiếng Anh dành cho người nhập cư Australia trị giá hàng tỷ đô la Mỹ.
Sẽ được mở rộng quy mô và thời gian nhằm giảm thiểu rào cản ngôn ngữ cho những đối tượng.
Hiện đang gặp khó khăn trong việc hòa nhập cộng đồng và tham gia vào lực lượng lao động chuyên sâu.
Ước tính có gần 1 triệu người nhập cư trên khắp Australia hiện không thông thạo tiếng Anh.
Chương trình tiếng Anh dành cho người nhập cư bao gồm việc mở rộng quy mô đăng ký cho các học viên.
Và cung cấp cho các học viên là người nhập cư những khóa học tiếng Anh với tổng cộng 510 giờ miễn phí.
Nhưng trung bình học viên thường chỉ được hoàn thành 300 giờ học và 21% trong số đó đã kết thúc khóa học.
Với trình độ tiếng Anh ở ngưỡng cơ bản, không có đủ kỹ năng chuyên sâu để tự tin tham gia vào cộng đồng.
Hay các việc làm đòi hỏi sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh và kỹ năng cao.
Trong tài khóa 2019-2020, Australia đã cấp phép cho một lượng dân nhập cư trở thành công dân chính thức.
Ở mức cao kỷ lục với hơn 200.000 người.
Thưa quý vị, chương trình tiết kiệm.
Thực phẩm đã được Trung Quốc thực hiện trên quy mô toàn quốc từ hồi đầu năm 2000.
Và sau 7 năm, Chủ tịch Tập Cận Bình một lần nữa thúc đẩy chiến dịch vào đầu tháng 8 vừa qua.
Do lo ngại nguy cơ khủng hoảng lương thực trong bối cảnh lũ lụt và đại dịch COVID-19.
Nhưng không dừng ở đó, chiến dịch còn hướng đến giải quyết một vấn đề nhức nhối khác của Trung Quốc.
Đó là lượng rác thải khổng lồ mỗi năm.
Những ngày này, tại một cửa hàng vịt quay nổi tiếng ở Bắc Kinh.
Bên cạnh việc gợi ý những thực đơn thích hợp theo khẩu vị của thực khách.
Nhân viên nhà hàng sẽ làm thêm một nhiệm vụ nữa, đó là nhắc nhở những vị khách của mình.
Đừng gọi nhiều hơn sức ăn của họ.
Theo nhà hàng, mục đích của việc này là nhằm hướng khách hàng tới việc gọi những khẩu phần ít hơn.
Phù hợp với nhu cầu.
Nhà hàng này cũng là một trong những cơ sở mới nhất gia nhập vào chiến dịch chống lãng phí thực phẩm.
Được phát động vào đầu tháng 8 bởi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tôi cũng lo lắng về nguồn cung thực phẩm sau đại dịch COVID-19.
Trung Quốc còn phải đối mặt với những thiên tai như lũ lụt.
Chúng tôi hiện giờ vẫn rất may mắn khi có thực phẩm để ăn.
Vậy nên chúng tôi không được phép lãng phí.
Tôi ủng hộ lời kêu gọi của chính phủ về tiết kiệm thực phẩm. Đó là việc cần phải làm.
Chính phủ đã liên tục đưa ra lời kêu gọi về tiết kiệm thực phẩm.
Tôi cũng đang cố gắng để có thể góp sức cho chiến dịch đó.
Tôi sẽ chỉ yêu cầu đúng mức mình có thể ăn và mang về.
Nếu còn thừa lại chút nào, không thể để lãng phí thực phẩm.
Vũ Hán, nơi khởi phát dịch COVID-19, là một trong những địa phương đầu tiên.
Ra các quy định.
chúng tôi đã đưa ra một quy định mới một trong những quy định đó có tên là n một
Theo đó, nếu một nhóm thực khách gồm 10 người đến nhà hàng sẽ chỉ được gọi 9 suất ăn.
Nhóm hai hoặc ba người sẽ chỉ được gọi một nửa số suất ăn.
Và tất cả các nhà hàng cần có hộp đựng đồ ăn thừa cho khách mang về.
Chúng tôi đã cố gắng hoàn thiện các dịch vụ để có thể hưởng ứng lời kêu gọi tiết kiệm của chính phủ.
Theo đó, chúng tôi sẽ gợi ý khách hàng gọi món dựa trên số lượng người.
Chúng tôi cũng thiết kế các thực đơn phù hợp theo từng nhóm người.
Ví dụ với nhóm 7 người, chúng tôi sẽ gợi ý họ gọi theo khẩu phần ăn của 6 người để tránh lãng phí.
Ngoài ra, nếu khách hàng không ăn hết, chúng tôi sẽ gói lại để họ có thể mang về.
Bảo đảm không bỏ phí lượng thức ăn đó.
Vào đầu tháng 8, Chủ tịch Tập Cận Bình đã gọi việc lãng phí thực phẩm là đáng hổ thẹn, xấu hổ.
Trong bài phát biểu nhằm nhắc nhở người dân Trung Quốc rằng cần phải quan tâm tới an ninh lương thực hơn.
Trong thời kỳ đại dịch COVID-19.
Không đơn thuần chỉ vì muốn giảm sự lãng phí thực phẩm.
Chiến dịch cũng hướng đến tiếp cận những vấn đề về rác thải.
Trên thực tế, Trung Quốc không chỉ là quốc gia có mức tiêu thụ thực phẩm lớn nhất thế giới.
Mà còn là quốc gia có lượng rác thải khổng lồ.
Theo nghiên cứu được thực hiện vào năm 2018, lượng thực phẩm lãng phí chiếm từ 50 đến 70.
Khối lượng rác thải ở các vùng thành thị của Trung Quốc.
Số lượng này tương đương đến 15 triệu tấn thực phẩm bị bỏ phí hàng năm.
Đủ cho hàng chục triệu người sử dụng.
Hầu hết thực phẩm bị lãng phí do bị hư hỏng trên đồng ruộng, trên xe tải hoặc nhà kho chứa.
Bên cạnh đó, 60% thực phẩm bị phí phạm là do người tiêu dùng, kể cả ăn tại nhà hoặc ăn ngoài.
Người Trung Quốc có truyền thống tiết kiệm.
Do Trung Quốc cũng từng có thời gian dài đối mặt với nạn đói và thiếu thốn.
Nhưng một nghịch lý xuất hiện khi việc thể hiện lòng hiếu khách lại được xem xét qua các bữa tiệc thịnh soạn.
Ngập tràn đồ ăn thức uống, dẫn đến việc lãng phí thực phẩm.
Và thực sự là để thay đổi được quan niệm này không hề dễ dàng gì.
Chắc chắn, vấn đề lãng phí thức ăn không thể thay đổi một sớm một chiều.
Để có văn hóa tiêu dùng tốt thì cần tới sự nỗ lực lâu dài.
Giải quyết được vấn đề lãng phí thực phẩm đồng nghĩa với việc Trung Quốc cũng nhẹ gánh rác thải.
Tuy nhiên, làm được điều đó cũng không phải dễ dàng.
Chiến dịch tiết kiệm thực phẩm năm nay của Trung Quốc với khẩu hiệu đĩa sạch trơn.
Có thể sẽ giảm lãng phí thực phẩm trong ngắn hạn.
Còn trong dài hạn, đó sẽ là câu chuyện cần thay đổi về cả quan niệm sống và lối suy nghĩ.
Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng cần hỗ trợ hàng trăm triệu người nông dân trong việc vận chuyển.
Xây dựng các kho chứa thực phẩm an toàn, hiệu quả để tránh lãng phí.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.